trong văn hóa người Cà Mau. Thưa quý vị và các bạn, những trải nghiệm bắt ba khía, bắt sò hay được đắm mình trong không gian tĩnh mịch với những câu hát đờn ca tài tử.
Đã cho chúng ta hiểu hơn về cuộc sống của người dân nơi vùng đất mũi Cà Mau.
Đó là sự phóng khoáng, lạc quan yêu đời, cũng là nét văn hóa riêng của vùng sông nước.
Và bây giờ mời quý vị hãy cùng chúng tôi tiếp tục đến với mảnh đất U Minh, Cà Mau.
Để tìm hiểu về một nhân vật và nghe anh tâm sự về cuộc sống mưu sinh với những truyền thống.
hãy cùng chúng tôi tiếp tục đến với mảnh đất u minh cà mau
Huyền thoại nào cũng đẹp, cũng hào hùng, minh chứng cho vùng đất oanh liệt, cuộc sống đầy bất trắc.
Song thiên nhiên bao giờ cũng đùm bọc con người vượt qua muôn vàn khó khăn.
Vậy nên, với những người như ông Lâm Sơn Hải, U Minh Hạ vừa là nguồn sống hàng ngày.
Giờ là nơi ông dành tình yêu để bảo vệ.
u minh ở đây
Mình ở đây.
Thì nó cái thiên nhiên nó là sinh sản hồi đó giờ ở đây.
Nó rất nhiều tôm, người cá, người nào gắn luôn.
Mình cũng ấy ong này nọ nó vô đây mình bắt, mình lấy mình gác, chỉ mình nuôi nó lại.
Cái thiên nhiên nó có hồi đó giờ.
Cũng như phần lớn những người dân nơi đây, công việc hàng ngày của ông Hải là đi đặt trúm bắt lươn.
Hay vào rừng lấy mật ong.
Tuy nhiên, khác với những địa phương hay vùng miền khác.
Đang ngày ngày diệt cùng bất tận tất cả các loài động thực vật.
Thì ông Hải vừa lấy của rừng, vừa bảo vệ chăm sóc rừng theo cách của riêng mình.
Cái thiên nhiên ở đây á thì tôm cá là nó nhiều, rất nhiều dữ trời lắm.
Hồi xưa giờ nó đây nó nhiều.
Thiên nhiên. Đó, vô mình đánh bắt con nào bự đó mình bắt, con nào nhỏ mình thả lại đó, cho nó thiên nhiên nó đẻ sanh sản ra.
Thời gian cho nó nhiều lại, chứ đâu có bắt nhỏ bắt hết đâu.
Một ngày đó là lương đó là một đêm là đạt mười mấy ký. Đó. Cá con gì nữa, rồi cắm câu.
Ít giăng lưới lắm, giăng lưới khi cá nó chết mình cắm câu, khi lựa cá nào bự để mình bắt, cá nào nhỏ mình thả lại. Cái khu thiên nhiên.
Để cho nó sanh sản ra, để mình bắt hết tuyệt chủng nó không còn sinh sản cái khu của mình nữa.
Khi làm nó cũng công việc ở nhà đó cũng khó khăn, rồi mình mới vô mình đeo cái mần ở đây.
Tôi với Mần ở đây hoài vậy, có thu nhập hàng ngày.
Những chiếc ống trúm được ông đặt trong các lùm cây ngập nước, và chỉ cần sau một ngày là có thể đi thu ống.
Nói về sự giàu có của thiên nhiên nơi đây thì việc lấy mật ong rừng là một trong những điều hết sức thú vị.
Chỉ với một tấm lưới che vùng mặt và chiếc nùi rơm dùng để hun khói là ông đã có thể tiến vào tổ ong để lấy mật.
Tôi đó là gác kèo ở đây đó, là ong thiên nhiên nó về đây nó đóng, cứ mỗi 10 ngày là tôi vô lấy một lần.
Được mệnh danh là một người làm nhà cho ong rừng, nên gần như mỗi lần lấy mật ong, ông Hải chỉ lấy một phần nhỏ, còn lại tiếp tục để dành cho ong làm tổ và nuôi đàn.
Cái ong này nè, tôi vô đây đó là tôi lấy tỷ là cái tàn nó bự như vậy, tôi lấy khoảng là phân nửa lại, còn phân nửa tôi chừa để sanh sản, để cho nó sanh sản con.
Đó. Cái bông tràm ở đây nó có là mình sau mình khai thác rồi bắt đầu là mình trồng lại cho tràm nó có cái bông lại là cho ong là đi nuôi ong lại, không có để là rừng nó là không còn rừng.
Đó, phải để là cho có rừng lại.
Của mình nó nhờ cái rừng nó để lại thiên nhiên.
Thường mình dân ta nói rừng vàng thì biển nó bạc, đó mình phải là để lại.
Cái đó cũng như là rừng này đó cũng như cái nồi cơm của mình. Đó, ong đây là nuôi lên như cái nồi cơm của mình ở đây.
Cái gì mình cần vô đó là mình có cái đó, cái là cuộc sống của mình ở đây đó.
Mình không khi đời nào mình phá, mình tàn phá nó được.
Nếu mà mình vô mình lấy một cái tổ ong đó, mình giết chừng 5 con thôi là mình thấy là mình nhót ruột cái đàn ong của mình rồi.
Chứ không phải chuyện đơn giản.
Về khi ông non cỡ đó về khi là tàn phải cắt.
Không cắt là nó sao nó không còn mất cái thiên nhiên của nó mình nữa.
Nó cắt cho nó ra mặt khác, rồi nó sanh sản cái khác ra nữa.
Có lẽ đó là một trong những cách bảo vệ và khai thác rừng hiệu quả.
Mà chỉ những người yêu rừng, yêu thiên nhiên như ông Hải mới làm được.
Một người biết lo toan vun vén và gắn bó với rừng bằng cả tâm hồn của mình. Thưa quý vị và các bạn, về Cà Mau, chúng ta đã được tận mắt chứng kiến rất nhiều loài thủy hải sản phong phú.
Hay từ những dòng sông. Nhưng hôm nay, đến với mảnh đất U Minh, chúng ta không chỉ được xem cách đặt trúng bắt lươn mà còn được cùng nhân vật Lâm Sơn Hải trong trải nghiệm bắt.
Ong thú vị. Vậy nên từ những nguyên liệu này, chúng ta hãy cùng vào bếp để chế biến ra những món ăn dân dã.
Mang hương vị riêng của rừng, của vùng đất U Minh.
Những món ăn có thể làm ấm lòng khách phương xa.
Lươn từ lâu đã là món ăn khá phổ biến ở các vùng miền và cũng có rất nhiều cách chế biến.
Nhưng lươn um lá dầu lại là độc chiêu riêng của người Cà.
Nên lươn phải được làm thật sạch để hết mùi tanh.
Sau đó chặt từng khúc nhỏ, cho vào ướp với các gia vị như muối, bột ngọt, tiêu, ớt, ngũ vị hương.
Tiếp đến là chọn lá nhàu.
Lá nhàu khi lựa phải chọn lá thật non, đem rửa sạch để ráo.
Sau đó sắp lá cùng với vài tép sả đập dập.
Để dưới đáy nồi.
Đặt lươn lên.
Không quên phủ một lớp lá nhàu lên trên.
Vậy là có thể bắt nồi lên um.
Sau vài phút, da lươn bắt đầu hơi nhăn thì đổ nước cốt dừa.
Bí quyết để món lươn ngon là ở chỗ phải để lửa nhỏ liu riu.
Đợi đến khi nước đặc lại dần theo bong bóng lụp xụp và nứt nhẹ ra thì bắt nồi um xuống.
Rắc lên một ít đậu phộng.
Vậy là món lươn um lá nhàu hoàn thành.
Còn đối với tổ ong rừng được mang về, người ta thường sẽ làm món gỏi nhộng ong hoặc ong chiên giòn.
Đây đều là món ăn làm khá đơn giản, nhưng lại mang hương vị đặc trưng của vùng đất Cà Mau mà không đâu có được.

Bởi ong rừng U Minh hút.
Mật qua trạm, sống tự nhiên nên không chỉ mật ong thơm ngon mà ngay cả nhộng ong cũng béo ngậy hơn bình thường.
Với món ong chiên giòn, đầu tiên người ta chỉ cần cắt tổ ong thành những miếng vuông rồi ướp với các loại gia.
sau đó pha bột mì với nước sao cho đủ độ sánh thì bắt đầu nhúng những miếng tổ ong đã được cắt và bột rồi cho lên chảo chiên giòn
Sao cho đủ độ sánh thì bắt đầu nhúng những miếng tổ ong đã được cắt vào bột rồi cho lên chảo chiên giòn.
Và cuối cùng là món ăn đặc biệt nhất.
Món gỏi nhùng ong.
Nhộng ong sau khi làm sạch để riêng.
Phi hành thật thơm.
Rồi cho nhộng ong vào đảo đều.
Thêm chút gia vị nước mắm ngon.
Tiêu, chút đường cho đậm đà.
Rồi để riêng.
Món nhộng ong trộn gỏi.
Khá được ưa chuộng.
Vì có thể kết hợp vị ngon bùi của nhộng ong.
và vị thơm của các loại rau.
Có thể nói.
Ở Cà Mau.
Gỏi nhộng ong là món ăn được xếp hạng đệ nhất.
Sở dĩ món này được gọi như thế.
Bởi vì sự quý hiếm.
Hương vị béo ngậy tuyệt vời.
Và cả một quá trình chế biến khá công phu.
Chính vì thế.
Đây cũng là món ăn được nhiều thực khách tìm kiếm.
Khi đến với mảnh đất Cà Mau.
Thưa quý vị và các bạn.
Những trải nghiệm thú vị từ vùng đất mũi.
Tới U Minh, nơi miền sông nước Cà Mau.
Để một lần nữa chúng ta cảm nhận nhiều hơn.
Về cuộc sống con người.
Và những món ăn hết sức độc đáo.
Của mảnh đất nơi đây.
Cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Mọi ý kiến đóng góp quý khán giả.
Có thể gửi về hòm thư.
Hoặc qua số điện thoại.
Còn bây giờ, xin kính chào.
Và hẹn gặp lại.